Sau 2 năm liên tiếp tổ chức lễ hội du lịch Thác Bản Giốc, năm nay Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng tiếp tục tổ chức lễ hội lần thứ ba.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa và đặc sắc, mang đậm dấu ấn non nước Cao Bằng cùng với nhiều điểm nhấn văn hóa khác.
Theo đó, lễ hội năm nay sẽ được tổ chức vào hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 10.
Địa điểm tổ chức ngay dưới chân thác Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Ngoài các hoạt động văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc thiểu số trong tỉnh.
Lễ hội lần thứ ba diễn ra với nhiều điểm nhấn, như chương trình lễ hội ánh sáng.
Được tổ chức vào tối ngày 5 tháng 10 và kết hợp với chương trình biểu diễn thực cảnh.
Trong đó có biểu diễn một số tích liên quan đến lịch sử hình thành và phát triển tỉnh Cao Bằng.